Tại xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ chào cờ đầu năm mới 2000.
Chào đón những vị khách đầu tiên tại Mũi Điện, điểm cực đông, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên đất liền của Việt Nam.
Sự kiện này đã thu hút hơn 300 cán bộ viên chức, đoàn viên thanh niên, chiến sĩ các lực lượng vũ trang và nhân dân.
Đặc biệt đối với những du khách kể cả nước ngoài, đây là dịp được trải nghiệm nhiều điều thú vị chưa từng có.
Không khí ngày hôm nay thật tuyệt, chúng ta được đứng trước biển, được nhìn ra biển và đón ánh nắng bình minh.
Lời bài hát quốc ca của Việt Nam cũng rất hùng tráng, thật ý nghĩa khi đầu năm mới lại có được những khoảnh khắc như thế này.
Đây là hoạt động nhằm giáo dục lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc, tạo sự khởi đầu tốt đẹp trong chuỗi các sự kiện mừng Đảng, mừng xuân mới.
Đặc biệt ở tại đây cũng là một cái danh lam thắng cảnh cấp quốc gia hết sức độc đáo, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên đất liền của Việt Nam.
Chính vì vậy mà thông qua hoạt động này còn góp phần quảng bá về mặt du lịch để thu hút khách du lịch ngày đến càng nhiều với tỉnh Phú Yên.
Năm 2019, tỉnh Phú Yên triển khai nhiều dự án du lịch quy mô lớn, thu hút 1,8 triệu lượt khách.
Doanh thu từ du lịch lữ hành, dịch vụ lưu trú, ăn uống hơn 4.600 tỷ đồng, tăng 15,5% so với năm 2018.